Tại thành phố Hải Dương, công ty cổ phần Đại An đã tổ chức lễ kỷ niệm 15 năm thành lập khu công nghiệp Đại An.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhì. Đến dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và tỉnh Hải Dương.
Trải qua 15 năm phát triển, khu công nghiệp Đại An đã có những đóng góp tích cực trong nhiều lĩnh vực.
Như thu hút nguồn đầu tư, đặc biệt là đầu tư nước ngoài, giải quyết việc làm cho người nông dân.
Giao đất cho khu công nghiệp, góp phần hiện đại hóa kết cấu hạ tầng, nâng cao giá trị sản xuất công nghiệp.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế địa phương gắn với bảo đảm an ninh quốc phòng trong khu vực.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì.
Cho công ty cổ phần Đại An. Nhân dịp này, công ty cổ phần Đại An đã tặng 650 triệu đồng.
Để tặng quà Tết cho người nghèo và 350 triệu đồng để xây dựng nhà đa năng.
Cho học sinh trường tiểu học Tứ Minh, thành phố Hải Dương.